Đỗ Xuân Tùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Bất động sản Nhà đất Đồng Nai.
Đóng tại phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, cùng với các đồng phạm đã lập nhiều dự án ma, lừa đảo hơn 430 bị hại.
Chiếm đoạt số tiền gần 123 tỷ đồng. Đỗ Sơn Tùng và đồng phạm vừa bị đưa ra xét xử sơ thẩm vào ngày hôm qua.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai, vào năm 2018, Công ty Cổ phần Bất động sản Nhà đất Đồng Nai.
Đã mua hai thửa đất trồng cây lâu năm với diện tích hơn 156 m hai tại xã Bầu Hàm và xã Sông Thao thuộc huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Mặc dù các thửa đất này chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp phép thành lập dự án khu dân cư.
Nhưng Đỗ Sơn Tùng đã thuê một đơn vị vẽ bản đồ, phân lô thửa đất thành khu dân cư, đặt tên là khu dân cư Happy Town 2.
Khu dân cư Happy Town 3, khu dân cư Green Town và khu dân cư Nice Town, phân ra thành hàng trăm lô đất.
Sau đó bị cáo đã chỉ đạo nhân viên cấp dưới thực hiện giao bán, giới thiệu về dự án trên mạng xã hội.
Đồng thời, công ty cũng cam kết trong 6 tháng sẽ hoàn thiện cơ sở hạ tầng kỹ thuật và giao giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho khách hàng.
Với sự giúp sức của năm đồng phạm, công ty cổ phần bất động sản Nhà đất Đồng Nai đã bán được gần 600 lô đất tại các dự án ma.
Tùng cùng các đồng phạm đã chiếm đoạt của hơn 430 bị hại với số tiền gần 123 tỷ đồng.
Phiên tòa lần này dự kiến kéo dài từ 7 đến 10 ngày.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Lê Hoàng Minh.
Nguyên là thành viên Ban Kiểm soát Quỹ tín dụng Long Bình.
Khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Minh Liệt, Phan Thị Ngọc Vệ.
Nguyên giám đốc Quỹ tín dụng Long Bình và Đồng Minh Toàn.
Nguyên Phó Giám đốc Quỹ tín dụng Long Bình để điều tra cùng về hành vi vi phạm hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Theo kết quả điều tra, với vai trò là thành viên ban kiểm soát quỹ tín dụng.
Từ tháng 11 năm 2016 đến tháng 5 năm hai nghìn mười chín.
Minh đã ký lập các thủ tục liên quan đến hoạt động cho vay trái với quy định.
Xét duyệt cho vay không đúng đối tượng cấp tín dụng liên quan đến 10 hồ sơ với tổng số tiền trên 6,7 tỷ đồng.
Liệt với vai trò là giám đốc quỹ tín dụng đã thực hiện cho vay không đúng đối tượng cấp tín dụng.
Hợp thức hóa thủ tục kết nạp thành viên quỹ tín dụng, vi phạm điều kiện vay vốn.
Không thẩm định việc vay vốn, vi phạm quy chế cho vay và đã tham gia ký 14 hồ sơ cho vay.
Số tiền trên 8 tỷ đồng.
Với những hành vi sai phạm như trên, Toàn đã ký 4 hồ sơ vay gây thiệt hại trên 3,9 tỷ đồng.
Và Vệ đã ký 11 hồ sơ gây thiệt hại trên 5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Hứa Đông, quê tỉnh Trà Vinh và Cao Thọ Bình, quê tỉnh Bến Tre.
Để điều tra về tội gây ô nhiễm môi trường.
Theo điều tra, bị can Hứa Đông là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường Trà Vinh. Năm.
Năm 2018, Hứa Đông đại diện công ty ký kết hợp đồng thu gom, xử lý chất thải.
Với một số công ty trên địa bàn tỉnh Bình Dương và địa bàn lân cận.
Chất thải thu gom gồm chất thải nguy hại, phế liệu tái chế, cho bay xỉ than.
Đến cuối năm 2020, Hứa Đông chỉ đạo Cao Thọ Bình là quản lý và tài xế công ty.
Cho công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường Trà Vinh.
Trôn lấp chất thải là cho bay xỉ than thu gom được xuống khu đất trống của công ty.
Tại xã Tân Long, huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Vụ việc bị lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường phát hiện vào ngày 23 tháng 8 năm 2022.
Qua tiến hành khảo sát, đo đạc, xác định.
Sơ bộ khối lượng chất thải đã chôn lấp tại khu đất trên là hơn 25 triệu kg chất thải rắn gồm xỉ than, tro bay.
Được nhà nước giao làm chủ rừng, các doanh nghiệp du lịch trên địa bàn thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Đã tích cực triển khai các biện pháp phòng ngừa phòng cháy chữa cháy rừng ngay khi bước vào mùa nắng nóng.
Tuy nhiên, để khai thác tốt lợi thế của loại hình du lịch sinh thái dưới tán cây, dưới tán rừng.
Đòi hỏi các đơn vị này cần chú trọng phối hợp với chính quyền địa phương.
Và lực lượng kiểm lâm địa bàn nhằm nâng cao hiệu quả công tác quản lý phòng vệ rừng và phòng cháy chữa cháy rừng.
Một tổ phòng cháy chữa cháy rừng với hơn 50 thành viên được đào tạo bài bản.
Về nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Được thành lập ngay tại khu nghỉ mát Six Sense Ninh Vân Bay thuộc xã Ninh Vân, thị xã Ninh Hòa.
tuy nhiên để khai thác tốt lợi thế của loại hình du lịch sinh thái dưới tán rừng
Chị em nhân viên thì chúng tôi sẽ hạn chế đến mức tối đa nhất về cái nguy cơ này.
Và liên tục là chúng tôi có các cái phương án để mà xử lý ngay những cái nguy cơ có thể xảy ra.
Hàng năm địa phương đều phối hợp với khu nghỉ có những cái xây dựng các cái phương án phòng cháy chữa cháy rừng.
Hiện nay, tại khu vực rừng Hòn Hèo, xã Ninh Vân và các khu nghỉ dưỡng trong vịnh Ninh Vân.
Nổi lên tình trạng săn bắt thú rừng trái phép, thường xuyên có các nhóm đi phượt, leo núi kết hợp du lịch dã ngoại, khám phá thiên nhiên hoang dã.
Theo nhận định của cơ quan chức năng, những hoạt động này rất khó kiểm soát, nhiều khả năng có sử dụng lửa trong rừng.
Do đó, hạt kiểm lâm Ninh Hòa yêu cầu các doanh nghiệp được giao làm chủ rừng cần tăng cường tuần tra kiểm soát.
Để kịp thời phát hiện các hoạt động du lịch tự phát tại những khu vực tiếp giáp với rừng, ngăn ngừa sớm các nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Có kế hoạch trang bị thêm các dụng cụ phòng cháy chữa cháy và có cái kế hoạch phân bổ đều trải khắp hơn nữa các cái khu vực.
Mà trọng điểm xảy ra cháy rừng của khu nghỉ mát, để khi có cái phát hiện cái đám cháy thì có cái phương tiện cơ động hơn tại cái khu vực này.
Để nhanh chóng dập tắt kịp thời cái đám cháy khi mà xảy ra cháy lan.
Bên cạnh đó thì đề nghị khu nghỉ mát là có kế hoạch tuyên truyền đối với du khách để nhận thức.
Để các du khách mà có cái nhận thức sâu và xa hơn nữa đối với cái công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Trên địa bàn thị xã Ninh Hòa hiện có 6 doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ du lịch, quản lý các khu nghỉ dưỡng dưới tán rừng.
Trong đó có 3 đơn vị được nhà nước cho thuê đất thuê rừng với tổng diện tích trên 300 ha.
Đây là các khu vực rừng đã được quy hoạch làm rừng phòng hộ đầu nguồn, góp phần bảo vệ môi trường và đảm bảo về an ninh quốc phòng.
Chính vì thế, các doanh nghiệp được giao làm chủ.
Rừng cần kết hợp tốt việc kinh doanh với trách nhiệm quản lý, bảo vệ rừng bền vững.
Cục Viễn thông, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, các doanh nghiệp đã xác định có hơn 3,8 triệu thuê bao không trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Có dấu hiệu thông tin không đúng quy định.
Trong tháng 5 và 6, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ tổ chức thanh tra diện rộng với sự tham gia của Sở Thông tin và Truyền thông các tỉnh, thành phố trên phạm vi cả nước.
Nhằm xử lý nghiêm tình trạng vi phạm thông tin thuê bao trên điện thoại.
Bên cạnh việc sẽ triển khai các hệ thống chống ngăn chặn cuộc gọi rác sau khi chuẩn hóa thông tin thuê bao với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Ở bước tiếp theo, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ xử lý các chủ thuê bao sở hữu 10 sim trở lên.
Lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam thông tin, ngày 5 tháng 5, Trung tâm đăng kiểm 2902S mở cửa trở lại, nâng tổng số đơn vị đăng kiểm hoạt động ở Hà Nội lên 24 đơn vị.
Trung tâm đăng kiểm 2902S, địa chỉ tại đường Đặng Phúc Thông, Yên Viên, Gia Lâm, Hà Nội, bắt đầu hoạt động trở lại sau thời gian tạm đóng cửa để phục vụ công tác điều tra.
Như vậy tại Hà Nội đã có 24 trên 31 trung tâm đăng kiểm hoạt động, trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh có 15 trên 19 trung tâm đăng kiểm đang mở cửa phục vụ người dân.
Giá vé máy bay combo du lịch sau dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Đến trước tháng 6 cao điểm hè đang giảm sốc, giá rẻ.
Chi tiết có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Trên hệ thống bán vé của các hãng bay nội địa, mức giá đang giảm rất sâu, chỉ bằng 25-30% so với cao điểm dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 vừa qua.
Các hãng hàng không nội địa tung ra rất nhiều vé máy bay khuyến mại khủng, một số chặng giá giảm kịch sàn.
Thấp nhất chỉ từ 40 đến 90 nghìn đồng một chiều, chưa gồm thuế, phí, tức vào khoảng 750 nghìn đồng một vé một chiều.
Tận dụng giá vé máy bay rẻ cùng giá phòng khách sạn ưu đãi sâu, các đại lý, công ty du lịch cũng đang chào bán nhiều combo giá hời trong giai đoạn thấp điểm này.
Giá nhiều combo rẻ chỉ bằng một nửa so với đi du lịch mùa cao điểm.
Từ mức đỉnh gần 200.000 đồng một kg, giá sầu riêng tại miền Tây hôm nay lao dốc do đang vào vụ thu hoạch rộ, lại đụng độ hàng Thái ở thị trường xuất khẩu chủ lực là Trung Quốc.
Tại Bến Tre, Cần Thơ, Tiền Giang, giá dầu Ri 6.
Mua xô tại vườn giao động trên dưới 50.000 đồng một kg, giảm khoảng 20 đến 25.000 đồng một kg so với đầu tháng 4 và giảm 120.000 đến 140.000 đồng một kg so với mức giá đỉnh điểm hồi giữa tháng 1 và đầu tháng 2 năm nay.
Trong 4 tháng đầu năm nay, Việt Nam đã xuất khẩu gạo đạt gần 3 triệu tấn, tăng 43,6% về khối lượng và 54,5% về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái.
Đặc biệt, giá gạo xuất khẩu bình quân 4 tháng đầu năm ước đạt 526 đô la Mỹ một tấn, tăng 7,6% so với cùng kỳ năm trước. Mức giá này giúp gạo Việt vượt Thái Lan.
trong bốn tháng đầu năm nay việt nam đã xuất khẩu gạo đạt gần ba triệu tấn tăng bốn mươi ba sáu về khối lượng và năm mươi bốn năm về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái
Có xu hướng gia tăng trong thời gian qua khi ghi nhận hơn 8,58 triệu tỷ đồng.
Tăng 3,6% so với đầu năm.
Trong đó 10 ngân hàng hàng đầu đang nắm giữ 6,75 triệu tỷ tiền gửi của khách hàng.
Chiếm tỷ trọng 78.
BIDV vẫn nắm giữ vị trí đầu bảng với hơn 1,49 triệu tỷ đồng tiền gửi khách hàng.
Tăng khoảng 23,7 nghìn tỷ đồng, tương đương 1,6% so với đầu năm.
Trong đó tiền gửi có kỳ hạn hiện đang chiếm tỷ trọng khoảng 84%.
Và đóng góp gần 59,2 nghìn tỷ đồng.
Vietcombank đã thay thế Vietinbank ở vị trí thứ hai.
Đến cuối quý 1 năm 2023, tiền gửi khách hàng của Vietcombank.
đạt hơn 1,28 triệu tỷ đồng, tăng 3,1% so với đầu năm.
Trong khi đó, Vietinbank ghi nhận chỉ tiêu này là hơn 1,27 triệu tỷ đồng, tăng 1,9.
Sacombank với gần 478,79 nghìn tỷ đồng tiền gửi khách hàng, tăng 5,3% so với đầu năm.
MB ở vị trí thứ 5 với 445,41 nghìn tỷ đồng tiền gửi.
Khách hàng, tăng 0,4% so với đầu năm.
Động lực tăng trưởng chỉ tiêu này của MB cũng đến từ tiền gửi có kỳ hạn.
Tăng gần 28,15 nghìn tỷ đồng.
Tiền gửi không kỳ hạn CASA giảm gần 24,7 nghìn tỷ đồng.
Tiếp đến là ACB với hơn 422,76 nghìn tỷ đồng tiền gửi.
SHB nắm giữ hơn 391,4 nghìn tỷ đồng.
Tiếp sau lần lượt là Techcombank 387,3 nghìn tỷ đồng.
VPBank 331,18 nghìn tỷ đồng.
HD Bank 249,8 nghìn tỷ đồng.
Thưa quý vị, ở thời điểm nhộn nhịp, phân khúc nhà ở vừa túi tiền.
Không được nhiều doanh nghiệp quan tâm đầu tư vì lợi nhuận thấp.
Tuy vậy, trong thời gian hiện tại, thị trường bất động sản gần như đóng băng.
Thì phân khúc này lại được quan tâm nhiều hơn từ người mua cũng như các chủ đầu tư.
Những tín hiệu tích cực từ việc người tiêu dùng tìm kiếm phân khúc nhà.
Ở khu vực này đang tăng và việc bán ra cũng nhộn nhịp.
Đã tạo ra một làn gió mát cho thị trường bất động sản.
Trong bối cảnh thị trường bất động sản im ắng.
Thời gian qua, thì nhà ở vừa túi tiền được coi là động lực quan trọng.
Giúp cho thị trường bất động sản lấy lại đà tăng trưởng, giải tỏa tâm lý tiêu cực.
Cũng vì lý do đó, việc xây dựng nhà ở xã hội, nhà ở vừa túi tiền.
Mở ra một cuộc đua đối với nhiều doanh nghiệp bất động sản.
Đơn cử như công ty cổ phần tư vấn thương mại dịch vụ địa ốc Hoàng Quân.
Đặt mục tiêu làm 50 nhà ở xã hội trong năm nay.
Hay công ty cổ phần đầu tư Nam Long cũng có dự định đóng góp 20.000 căn.
Trong những dự án công ty làm.
Ngoài ra còn khá nhiều những doanh nghiệp bất động sản tham gia cuộc đua này trong thời gian qua. Việc bán hàng giai đoạn này thì cũng là một cái vấn đề mà khách hàng họ đang rất là tâm tư khi mua. Chính vì vậy mà những cái sản phẩm mà gần gũi với cái việc nhu cầu.
Nhà ở thực thì may ra chúng ta có thể bán được. Và trong cái thị trường đó thì các sản phẩm của Bicon là căn hộ vừa túi tiền, tức là căn hộ mà phù hợp với cái người ở. Chính vì vậy mà hiện nay so với cái thời gian đỉnh điểm của thị trường.
Thì Bcom vẫn có thể bán hàng được trong bằng các 2/10 của cái giai đoạn đỉnh điểm thôi.
Theo các chuyên gia, ở thời điểm thị trường bất động sản nhộn nhịp nhất.
Thì phân khúc nhà ở vừa túi tiền không được nhiều chủ đầu tư quan tâm.
Nguyên nhân lớn nhất chính là mức lợi nhuận khá thấp.
Rơi vào khoảng 10% so với vốn đầu tư bỏ ra.
Hầu hết doanh nghiệp chỉ tập trung đầu tư phát triển nhà ở thương mại phân khúc trung cấp và cao cấp.
Trong bối cảnh hiện tại, đầu ra của các phân khúc trung và cao cấp.
Đang tắc nghẽn, nhu cầu về nhà ở giá rẻ hiện nay lại rất lớn.
Đặc biệt ở hai đô thị Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Thậm chí giữa cung và cầu ở phân khúc này đang có sự chênh lệch lớn.
Trong khi nhu cầu thì nhiều nhưng đáp ứng chưa được bao nhiêu.
Lịch sử ấy, thì trong những giai đoạn khó khăn nhất của thị trường thì đối với nhà nhu cầu thực, nhà ở xã hội luôn luôn là một trong nhu cầu gọi là tất yếu. Và khi mà thị trường nó rơi vào tình trạng khó khăn thì đây sẽ là một trong những cái thời điểm mà chính phủ họ sẽ kích thích cái nhóm này đầu tiên.
Bởi vì là giai đoạn mà thị trường không tăng trưởng, giá không tăng trưởng.
Nhu cầu ở thật thì người ta sẽ tập trung vào phân khúc này trước và giải quyết nhu cầu cho những người này trước.
Với thời điểm này khi mà chính phủ đã hỗ trợ trong cái việc là giảm bớt lãi suất này.
Điều chỉnh lãi suất này, rồi hỗ trợ thêm cho các đơn vị chủ tư.
Để có thể phát triển các dự án nhà ở xã hội có thể phát triển nhanh, làm nhanh hơn.
Rồi đâu đó thì chúng ta nhìn thấy được là cái sự thu hút của những cái nhóm nhà ở xã hội.
Những nhà ở vừa túi tiền nó sẽ tăng lên.
Và đặc biệt là cái giá nhà trong giai đoạn này nó không tăng.
Thì nó sẽ phù hợp cho những người đi tìm nhà và nhu cầu nhà thật sự.
Từ những tín hiệu trên, nhiều nhận định cho rằng nhà ở vừa túi tiền cho người thu nhập thấp.
sẽ dẫn dắt thị trường bất đồng sản trong năm hai nghìn hai mươi ba
Sau những động thái tích cực từ nhà nước lẫn doanh nghiệp.
Giới chuyên gia kỳ vọng năm 2023 sẽ là thời điểm tốt nhất để phân khúc này trở lại.
Cụ thể, Bộ Xây dựng đã đưa ra một số nhận định là bước sang năm 2020.
Nhiệm vụ trọng tâm của thị trường bất động sản mà Bộ đặt ra.
Chính là thúc đẩy phát triển nhà ở xã hội và nhà ở công nhân.
Với mục tiêu đầu tư xây dựng ít nhất 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội.
cho đối tượng thu nhập thấp công nhân khu công nghiệp giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Mới đây, trong tài liệu nộp lên Sở Giao dịch Chứng khoán Singapore.
Công ty Parkson Retail Asia thông báo Parkson sẽ rời Việt Nam.
Do kết quả kinh doanh thua lỗ.
Dù đây là kết quả được dự báo trước, sự ra đi này đang cho thấy sự thay đổi diện mạo.
Mặt bằng bán lẻ tại thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là với phân khúc trung tâm thương mại.
Những thông tin này cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ghi nhận hiện tại, Parkson Việt Nam chỉ còn một địa điểm kinh doanh.
Trước đó, ở giai đoạn kinh doanh thuận lợi, chuỗi bán lẻ này từng có 10 điểm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Trong năm tài khóa 2022, các hoạt động của Parkson tại Việt Nam.
Ghi nhận khoản lỗ trước thuế là 2,3 triệu đô la Singapore, tương đương 1,7 triệu đô la Mỹ.
Trong khi năm 2021 lãi trước thuế là 13,7 triệu đô la Singapore.
Lý giải về lý do rút khỏi thị trường, Parkson Holdings cho biết.
Parkson Việt Nam có lịch sử hoạt động thua lỗ, nhưng khoản lỗ được cộng dồn.
Trong những năm gần đây, do môi trường kinh doanh đầy thách thức.
Hậu quả của đại dịch Covid-19.
Trong năm 2022, diện tích cho thuê thuận của ngành bán lẻ tại tp hcm.
Đạt hơn 1,5 triệu m hai, không thay đổi so với cùng kỳ năm trước.
Hội môi giới bất động sản Việt Nam dự báo năm 2023.
Nhu cầu thuê mặt bằng bán lẻ tại các trung tâm thương mại tp hcm tiếp tục tăng.
Tuy nhiên, ở góc độ người tiêu dùng, Savills Việt Nam chỉ ra hoạt động xây dựng trì trệ.

sản phẩm có sức mua suy giảm trong suốt mùa dịch là một trong những yếu tố
Sẽ cản trở tốc độ tăng trưởng của nguồn cung.
Bình diện chung, Savills Việt Nam cũng cho biết gần 40% dự án trung tâm thương mại.
Đã tăng giá thuê trong năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó giá thuê tại tầng trệt tăng 10% theo năm, đạt 1,25 triệu đồng mỗi mét vuông mỗi tháng. Xu hướng của các chủ đầu tư cải tạo lại các mặt bằng bán lẻ để đáp ứng được cái nhu cầu ngày càng cao hơn của các nhà bán lẻ hiện tại ở trong nước cũng như là những nhà bán lẻ ở quốc tế về cái công tác quản lý, công tác marketing, cái cách sắp xếp, bố trí vận hành nó trong năm 2022 vừa qua và chúng.